Đối tượng trực tiếp móc túi nạn nhân lấy tiền và tài sản, đối tượng cảnh giới.
Nhóm đối tượng này đi trên các tuyến đường.
Khi phát hiện người có tài sản thì sẽ thông báo bằng cách khoát tay chỉ về phía nạn nhân để cả nhóm biết và bám theo.
Khi đến địa điểm thuận tiện, bọn chúng sẽ thực hiện hành vi phạm tội một cách nhanh chóng, theo đúng nhiệm vụ đã được phân công.
Sau khi trộm cắp được tiền và tài sản, các đối tượng nhanh chóng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Khi thấy không còn bị truy đuổi của nạn nhân, những người xung quanh thì các đối tượng sẽ gọi điện hẹn nhau vào một quán cà phê ven đường và tiến hành chia tài sản vừa trộm cắp được.
Nạn nhân là ông Lưu Quốc, 63 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Quốc điều khiển xe máy từ nhà đi qua cầu chữ Y.
Khi đến ngã ba Nguyễn Biểu Cao Đạt, phường 2 quận 5 thì bị một nhóm thanh niên vượt lên tạo ra cảnh va chạm.
Nhóm này áp sát trộm của nạn nhân một chiếc điện thoại, 1,5 triệu đồng và 300 đô la Mỹ.
Trước đó, nhiều người khi tham gia giao thông trên đường phố.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành nạn nhân bị mất tài sản sau những vụ va chạm giao thông.
Tương tự như trường hợp của một người đàn ông di chuyển trên đường Nguyễn Thị Thu Minh, quận Tân Bình sáng 24 tháng 3 năm 2021.
Hay một cặp vợ chồng đi xe máy chở theo con nhỏ đi trên giao lộ Trần Ngọc Diện, Thảo Điền, thành phố Thủ Đức vào ngày 9 tháng 3 năm 2021.
Hàng chục video đã lan truyền trên mạng xã hội về các vụ trộm cướp này.
Gây hoang mang lớn trong dư luận.
Mỗi nhóm khoảng từ 5 đến 7, 8 đối tượng là đi trên các phương tiện xe gắn máy.
Và đi di chuyển ở các tuyến đường trong nội thành.
Khi phát hiện các nạn nhân trên người có những cái vật mà quý như kim loại quý.
Kể cả điện thoại di động, kể cả là xác định đây là những cái tiền họ bỏ trong các túi.
Thì đối tượng sẽ ra hiệu cho các băng nhóm sẽ giám sát, đeo bám nạn nhân.
Sau khi lấy những cái vật dụng, kể cả tiền của nạn nhân thì các đối tượng tỏa đi các nơi.
Trong một thời gian thì các băng nhóm đã gây ra rất là nhiều vụ trên các tuyến giao thông.
Trên các tuyến đường ở các khu vực trung tâm gây bức xúc cho người dân.
Không thể phủ nhận, một trong những vấn đề nhức nhối nhất trên địa bàn tp hcm.
Là nạn trộm cắp trên đường phố với mức độ táo tợn manh động và nguy hiểm ngày càng gia tăng.
Với những clip dàn cảnh va chạm giao thông để trộm cắp tài sản được lan truyền trên mạng xã hội.
Càng cho thấy vấn nạn này ở thành phố Hồ Chí Minh đã biến tướng với thủ đoạn tinh vi hơn, được thực hiện bởi các băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức chặt chẽ. Tình trạng này nếu để ngang nhiên.